Quý 1 năm 2024, cùng với sự phục hồi của thị trường thế giới, các đơn hàng xuất khẩu gia tăng nên hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa trong nước đã có sự khởi sắc.
Với tổng kim ngạch tính đến tháng 3, ước đạt hơn 65 tỷ đô la Mỹ, tăng đến 35,6% so với tháng trước và tăng 12% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tận dụng tín hiệu phục hồi của thị trường xuất khẩu, doanh nghiệp dệt may này đã đẩy mạnh đa dạng hóa các kênh phân phối và hiện đơn hàng xuất khẩu của doanh nghiệp đã kín đến nửa đầu quý 3. Đặc biệt là đối với đơn hàng xuất khẩu.

Phát triển đa dạng các thị trường xuất khẩu truyền thống và thị trường mới, đồng thời tiếp tục kịp thời thông tin với các hiệp hội ngành hàng về những diễn biến của thị trường xuất khẩu.
Để doanh nghiệp kịp thời điều chỉnh kế hoạch sản xuất phù hợp, định hướng tìm kiếm đơn hàng từ các thị trường.